Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5 Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Đã kiểm tra thu giữ lô hàng gồm hơn 5 sản phẩm thuốc lá điện tử nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng là anh Nguyễn Thành Long không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng kể trên.
Đấu tranh khai thác nhanh, Long khai nhận và tự giao nộp thêm 11 thùng bìa giấy.
Bên trong có chứa 2.090 sản phẩm thuốc lá điện tử.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu Long đưa toàn bộ lô hàng kể trên về trụ sở cơ quan công an để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thành Long khai nhận đã mua số hàng trên ở mạng xã hội Facebook.